Bốn tháng đầu năm 2019, các chỉ số phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh đều tăng trưởng tốt hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là nhận định được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề cập tới tại Hội nghị Kinh tế Xã hội 4 tháng đầu năm.
Được tổ chức ngày hôm qua, ngày 10 tháng 5.
Theo đó, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa 4 tháng ước đạt gần 13 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 11% so với cùng kỳ.
Thị trường xuất khẩu một số nước tăng nhanh như Philippines tăng gần 95%.
Đài Loan tăng hơn 84%, Mỹ tăng hơn 18%.
Các mặt hàng có mức tăng như máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, thủy sản, rau quả.
Kim ngạch nhập khẩu hàng hóa 4 tháng ước đạt trên 15 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, phạm pháp hình sự ghi nhận 315 vụ trong 4 tháng, giảm gần 11% so với cùng kỳ.
Lực lượng chức năng cũng đã khám phá 141 vụ án ma túy, bắt 358 đối tượng có hành vi mua bán.
Tàng trữ, vận chuyển và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.